Liên quan đến vụ phá rừng chiếm đất lâm nghiệp trái phép tại tiểu khu 216, xã Phi Liêng, huyện Đam Rông, tỉnh Lâm Đồng mà truyền hình Nhân dân đã phản ánh.
Ngày 21 tháng 2, UBND huyện Đam Rông đã chỉ đạo cơ quan công an vào cuộc điều tra, xác minh làm rõ để xử lý nghiêm theo quy định.
Tổng diện tích đất lâm nghiệp bị phá và lấn chiếm tại tiểu khu 216, xã Phi Liêng là 8.100 m2. Đây là rừng nằm trong quy hoạch đất lâm nghiệp.
Theo Ủy ban nhân dân huyện Đam Rông, khu vực bị phá đã kéo dài trong nhiều năm, trong đó 2 vụ đã xác định được đối tượng vi phạm, 6 vụ chưa xác định được đối tượng vi phạm.
Hiện UBND huyện đang chỉ đạo Ban Quản lý rừng phòng hộ Phi Liêng xây dựng kế hoạch giải tỏa diện tích đất lâm nghiệp bị lấn chiếm trái phép, đưa vào kế hoạch trồng lại rừng theo quy định.